Đang được dư luận đặc biệt quan tâm. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao các cơ quan chức năng khẩn trương kiểm tra, làm rõ thông tin này, nếu đúng thì phải xử lý nghiêm, góp phần tạo môi trường đầu tư kinh doanh minh bạch, công bằng và chống thất thu thuế. Trong vòng 12 năm trở lại đây, Việt Nam đã ghi nhận 3 vụ đưa nhận hối lộ liên quan đến doanh nghiệp Nhật Bản cho quan chức Việt Nam.
Trong đó hai vụ đã đem ra xét xử, một vụ thì đang điều tra.
Những vụ việc này cùng với nghi vấn tại công ty Tenma Việt Nam đã khiến cho dư luận đặt câu hỏi.
Có phải đang có những kẽ hở về cơ chế chính sách cho quản lý, thu hút đầu tư với các doanh nghiệp nước ngoài?
Và phải chăng cũng có sự buông lỏng trong cơ chế giám sát cán bộ, kiểm soát quyền lực?
Giải đáp cho những băn khoăn này, phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Lê Thanh Vân.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Trước tiên thì mời quý vị cùng theo dõi những diễn biến mới nhất xung quanh vụ việc này.
Liên quan đến nghi vấn hối lộ của công ty Tenma Việt Nam, Bộ Tài chính cho biết đã tạm đình chỉ công tác 11 cán bộ.
Trong đó có Cục trưởng Cục Hải quan Bắc Ninh và một vụ trưởng Tổng cục Thuế, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế Bắc Ninh.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng khẳng định vụ việc này rất quan trọng.
Về đối ngoại liên quan tới môi trường đầu tư kinh doanh.
Về đối nội, đây là việc phòng chống tham nhũng.
Bộ Công an hiện cũng đang tích cực phối hợp cùng phía Nhật Bản điều tra xác minh thông tin.
Những vụ việc như thế này sẽ sớm được các cơ quan chức năng làm sáng tỏ.
Từng bước khẳng định nỗ lực của chính phủ Việt Nam trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tạo sự minh bạch, công khai nhưng kỷ cương, chặt chẽ.
Đầu tiên thì xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông là trong những ngày gần đây thì dư luận rất là quan tâm đến cái nghi vấn công ty Tenma Việt Nam đã hối lộ để trốn thuế.
Ngay khi có những thông tin này thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã giao cho các cái đơn vị.
Trong đó có Bộ Tài chính và Bộ Công an xác minh làm rõ để công khai minh bạch những cái thông tin này.
Và nếu như có vi phạm thì sẽ phải xử lý nghiêm.
Cá nhân ông có những ý kiến như thế nào, đánh giá như thế nào về những cái chỉ đạo kịp thời này của Thủ tướng Chính phủ ạ?
Có thể nói cái vụ việc xảy ra ở công ty Tenma Nhật Bản ở Bắc Ninh ấy là cái vụ việc nghiêm trọng.
Bởi vì nó có dấu hiệu của cái tội thông đồng và che giấu cái tội trốn thuế.
Và tôi đánh giá rất cao là cái vụ việc này khi vừa mới xảy ra, báo chí vừa mới nêu.
Thì Bộ trưởng Bộ Tài chính và đặc biệt là Thủ tướng Chính phủ đã có cái chỉ đạo rất kịp thời.
Bộ Tài chính đã chỉ đạo xử lý việc đình chỉ công tác 11 nhân sự.
Cái vụ việc này như thế là sẽ xử lý rất nhanh, mặc dù là mới có thông tin trên báo chí thôi.
Vụ việc này nó không chỉ ảnh hưởng đến cái việc thực hiện cái nghĩa vụ nộp thuế cho nhà nước.
Mà còn ảnh hưởng đến cái hình ảnh của đất nước chúng ta.
Trong cái con mắt của bạn bè quốc tế khi mà họ có cái đầu tư hay là hợp tác kinh tế với chúng ta.
Thưa ông là trong vòng 12 năm trở lại đây thì tại Việt Nam mình cũng đã ghi nhận đến 3 vụ việc.
Liên quan đến các đối tác Nhật Bản.
Trong đó có những cái công ty đã đưa hối lộ với quan chức Việt Nam.
Liệu rằng là đang có những cái kẽ hở về cơ chế chính sách hoặc là những cái cơ chế để thu hút đầu tư các cái doanh nghiệp nước ngoài?
Để cho các đối tượng có thể lợi dụng và trục lợi cũng như là có cái hành vi tham nhũng.
Cái thu thuế hiện nay thì nó nổi lên đó là vấn đề chuyển giá giữa công ty mẹ và công ty con.
Chuyển giá nội bộ thì nó lẩn tránh được cái nghĩa vụ đóng thuế đối với nhà nước.
Kẽ hở nữa là cái việc khai thuế.
Thì khai thuế nó là một cái động tác mà nó tính trên cái giá trị của sản phẩm hàng hóa.
Và nếu như mà anh khai gian cái giá trị sản phẩm hàng hóa thì tương ứng với nó là cái nghĩa vụ nộp thuế sẽ giảm trừ đi.
Mà cái này thì nó rất dễ dàng là cái thông đồng giữa cái người nộp thuế và cái cơ quan thuế.
Và không chỉ là với các doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài mà đối với hộ kinh doanh, đối với các doanh nghiệp trong nước hay là các chủ thể kinh tế khác.
Nó cũng dẫn đến cái hệ quả nếu như có cái vi phạm, có cái dấu hiệu cấu kết với nhau thì là thiệt hại cho nhà nước.
Nếu như không xử nghiêm thì nó sẽ tạo tiền lệ rất xấu, không chỉ cho cái hoạt động kinh tế nói riêng mà hình ảnh đối ngoại trong cái hoạt động kinh tế đối ngoại.
Của nhà nước ta với các quốc gia.
Đúng như ông đã chia sẻ, từ những cái vụ việc xảy ra như thế này thì cần phải có những cái cơ chế chặt chẽ hơn như thế nào để giám sát cán bộ, đặc biệt là kiểm soát quyền lực để ngăn không tạo ra những cái kẽ hở.
Và trong cái quá trình thi hành công vụ để các cán bộ có thể lợi dụng và có cái hành vi tham nhũng.
Hiện nay theo luật ấy, thì có cái thanh tra thuế là cái thanh tra có tính chất chuyên ngành ở trong nội bộ cái hệ thống tài chính.
Thế nhưng mà đúng.
Như thực tiễn nó đã diễn ra, cái việc mà tổ chức cái nội bộ, kiểm soát nội bộ với một cái hệ thống khép kín thì khó có thể tránh khỏi những sai sót như là thực tiễn đã diễn ra.
Cho nên cần thiết phải có sự vào cuộc của nhân dân, của công luận, của báo chí, mà phần lớn các vụ việc này đều phát hiện bởi các đối tượng khác.
Chúng ta có nhiều cái công cụ khác giám sát.
Chẳng hạn như giám sát.
Về quyền lực thì giám sát của các ban của Hội đồng nhân dân ở cái địa phương cùng cấp và cao nữa là giám sát của Quốc hội.
Thế nhưng mà giám sát quyền lực là giám sát chủ yếu là giám sát việc thực thi chính sách.
Còn các cái hành vi nghiệp vụ cụ thể thì phải có giám sát sâu hơn thì mới đủ sức để mà chứng minh được cái sai phạm của các cái cán bộ tha hóa trong ngành thuế.
Với cái sự hợp tác thông đồng với các doanh nghiệp.
Mà trốn tránh cái nghĩa vụ nộp thuế cho nhà nước.
Vậy thì để xảy ra những cái vụ việc như thế này, theo ông mình nên nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm của những người đứng đầu?
Trước hết phải nói đến trách nhiệm của những cơ quan quản lý trực tiếp của cái đối tượng mà có cái hành vi vi phạm.
Cái này thì không chỉ là luật phòng chống tham nhũng, luật xử phạt vi phạm hành chính, rồi là cái nghị định của chính phủ về trách nhiệm của người đứng đầu.
Mà nó còn vi phạm cả quy định của Đảng khi đề cập đến cái vai trò của người đứng đầu cấp ủy Đảng chính quyền.
Cho nên đấy, cái vi phạm mà ở đâu thì trước hết là cái người đứng đầu ở đấy phải chịu trách nhiệm liên đới.
Cái trách nhiệm thứ hai nữa là kiểm tra và giáo dục cán bộ.
Thì ở đây là anh phải theo dõi giám sát thường xuyên cái hành vi công vụ của họ.
Và cái thứ ba nữa là nó phản ánh.
Cái tính gương mẫu của anh. Tôi nghĩ rằng ấy không phải là tất cả, nhưng ở đâu mà người đứng đầu nghiêm thì ở đấy cấp dưới sẽ nghiêm. Thưa ông, là chính phủ Việt Nam hiện nay thì đang rất nỗ lực trong cái việc cải thiện môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Đảm bảo sự thuận lợi thông thoáng cho doanh nghiệp nhưng mà phải đảm bảo được cái tính công bằng, minh bạch cũng như là đảm bảo được kỷ cương.
Vậy theo ông, đâu là những cái giải pháp trước mắt cần phải thực hiện để ngày càng hoàn thiện hơn nữa những cái cơ chế chính sách và đảm bảo một môi trường đầu tư tại Việt Nam?
Vừa an toàn, kỷ cương nhưng mà cũng công khai và minh bạch ạ?
Hoạt động kinh tế nói chung và cái hoạt động hợp tác kinh tế nói riêng ấy thì phải dựa trên cái cơ sở pháp luật và chủ yếu được kiểm soát bằng pháp luật.
Cái điều mà chúng ta cần phải quan tâm trước tiên ấy, đó là phải củng cố lại cái hàng rào pháp luật.
Làm sao nó vừa có cái độ tin cậy.
Cái tin cậy ở đây đó là.
Tin cậy cái cam kết.
Tin cậy bằng cái cam kết của nhà nước để mà chào đón các nhà đầu tư.
Và cái cam kết đấy được bảo đảm bằng cái việc bảo đảm về các cái hợp đồng thực hiện nghiêm túc.
Thứ hai nữa là cái cam kết đấy là bảo đảm về tài sản của họ.
Trên đất nước Việt Nam thì tài sản của họ được bảo đảm.
Và cái cam kết thứ ba ấy, đó là cam kết là xử lý nghiêm khắc các cái hành vi nhũng nhiễu tham nhũng.
Và ngược lại, họ phải tuân thủ pháp luật Việt Nam.
Phải bảo đảm tôn trọng cái pháp luật Việt Nam.
Mời gọi các nhà đầu tư.
Nhưng mà mời gọi, chào đón là theo pháp luật.
Mở lòng mở dạ nhưng có kỷ cương, có phép nước.
Chứ không phải muốn vào đây làm gì thì làm.
Sai đến đâu xử lý đấy.
Vâng, xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.